Tại Hải Phòng, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổ chức hội nghị báo chí toàn quốc tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương tới tham dự hội nghị.
Tới dự còn có các đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng hơn 600 đại biểu các ban, bộ, ngành, đoàn thể Trung ương.
Tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh cần kiên trì thực hiện chỉ đạo, định hướng thông tin theo phương châm chủ động.
Kịp thời, hiệu quả, giữ vững kỷ luật, kỷ cương trong chấp hành chỉ đạo, đúng hướng các vấn đề phức tạp, quan trọng, nhạy cảm.
Bảo đảm thực hiện nghiêm nguyên tắc một đầu mối trong chỉ đạo định hướng thông tin.
Nâng cao năng lực, hiệu quả quản lý nhà nước đối với báo chí, khẩn trương thực hiện nghiêm quy hoạch báo chí đến năm 2025.
Và nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động Hội Nhà báo Việt Nam và các cấp hội.
Tăng cường cung cấp thông tin của các cơ quan Đảng, nhà nước và trách nhiệm giải trình của các cơ quan báo chí.
Nhân dịp này, Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen 18 tập thể, đơn vị, cơ quan báo chí có thành tích xuất sắc trong công tác báo chí năm 2019.